Cơn bão số 13 đã khiến các kè biển tại thành phố Đà Nẵng như là kè biển Mân Thái, kè biển Võ Nguyên Giáp, quận Sơn Trà.
Hay đoạn bờ kè đường Như Nguyệt, quận Hải Châu bị sạt lở nghiêm trọng, gây thiệt hại nặng nề.
Ngay sau khi cơn bão số 13 đi qua, Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo công ty cổ phần cầu đường Đà Nẵng.
Và các đơn vị liên quan huy động xe tải, xe múc, xe san gạt và nhân lực tiến hành vệ sinh thu gom cát rác gạch đá.
Công ty cổ phần môi trường đô thị Đà Nẵng cũng đã huy động 100% phương tiện công nhân tập trung thu gom rác sinh hoạt tồn đọng.
Và rác cành cây gãy đổ trên các tuyến đường để sớm trả lại mặt bằng mỹ quan đô thị.